Dầu mỡ. Để hoàn thành nhiệm vụ, họ không chỉ đối mặt với cái nóng của thời tiết mà còn phải chịu sức nóng của các thiết bị điện.
Đó là chưa kể áp lực về tiến độ sửa chữa, bảo dưỡng công trình.
Vì thế, những đôi tay vẫn thoăn thoắt thao tác với mong muốn nỗ lực hoàn thành công việc sớm nhất có thể.
Nhiệt độ bên ngoài thì các anh cũng biết là toàn rơi vào khoảng 37, 38 độ ngoài trời.
Đấy là chưa tính những thời tiết buổi trưa.
Khi xảy ra sự cố thì chúng tôi, đấy là nhiệm vụ thì vẫn phải lên cột.
Sáng sớm có thể là.
Đã là 5 giờ hoặc 5 rưỡi mình đã phải lên đường.
Lên đường mà đến đấy thì là mình.
Công việc cũng kéo dây thế này chẳng hạn, khắc phục sự cố.
Có khi tối đến, đêm đến có thể trực, có lắm hôm có đến tận 1-2 giờ sáng mới được về.
Vì căn bản là nó quá tải.
Quá tải thì dẫn tới là át nó nhảy.
Ác nó nhảy thì mình có thể mình vẫn phải trực.
Có thể đến lúc nào mà gần như là mình cảm thấy cái lưới điện nó ổn định, nó không nhảy nữa.
Thì bắt đầu mình mới được về nhà cùng với vợ con.
Với những người thợ điện trực chiến mùa nắng nóng, họ thường tranh thủ những giây phút giải lao hiếm có của mình.
Để uống tạm ngụm nước hay ăn vội miếng lương khô, mẩu bánh mì.
Những bữa ăn đạm bạc, không dở giấc đã thành quen với các anh thợ điện trong mùa nắng nóng.
Do đặc thù công việc của chúng tôi.
Nên nếu chúng tôi nằm quá giờ thì chúng tôi tranh thủ là xuống uống nước và ăn.
Cái bánh mì tạm để kịp thời gian để khắc phục sự cố, để phục vụ điện cho bà con nhân dân tốt.
Với những người thợ điện trực chiến mùa nắng nóng, quỹ thời gian đi làm của họ thường nhiều hơn ở nhà.
Nên mọi người thường coi nhau như anh em một nhà, luôn hỗ trợ giúp đỡ lẫn nhau.
Với các anh, tiếng cười chính là liều thuốc bổ, xua tan đi cái nắng nóng, làm giảm sự mệt mỏi trong công việc.
Nếu mà nói cái khoảng thời gian bọn em làm việc thì có những hôm dậy từ 3-4 giờ sáng mà làm cho đến 12 giờ đêm.
Tất cả là đều cố gắng vì phục vụ bà con nhân dân thôi.
Cái lúc sự cố thì người dân thì người ta chắc chắn người ta sẽ đôi khi người ta sẽ nóng nảy hoặc là người ta bức xúc.
Đấy là chuyện đương nhiên.
Thì mình sẽ coi như là lựa thôi.
Mình giải thích cho người ta hiểu.
Sự cố thì cũng không ai muốn.
Thì chỉ cố gắng để làm nhanh nhất.
Khắc phục có thể để khắc phục có điện lại cho bà con.
Những ngày gần đây, nền nhiệt độ các tỉnh phía Bắc thường xuyên giao động ở nền nhiệt độ trên 40 độ C.
Trong các ngày 22 tháng 6 năm 2018 và từ ngày 1 đến ngày 5 tháng 7 năm 2018.
Số liệu tiêu thụ điện cả nước và miền Bắc liên tục lập đỉnh.
Thời tiết đầu tháng 7 ở khu vực Bắc Bộ và Trung Bộ tiếp tục nắng nóng kéo dài.
Riêng ngày 3 tháng 7 năm 2018, mức độ tiêu thụ điện ở các khu vực này lại tăng cao kỷ lục.
Trên toàn quốc, công suất phụ tải đỉnh hệ thống điện đạt 35.110 MW với sản lượng tiêu thụ toàn quốc là 723,9 triệu kwh.
Tình hình nắng nóng gai gắt kéo dài như vừa qua dẫn đến nhu cầu sử dụng điện tăng cao đột biến.
Chủ yếu do việc sử dụng điều hòa nhiệt độ và các thiết bị làm mát tăng rất cao.
Dẫn đến nguy cơ đẩy tải và quá tải lưới điện cục bộ ở một số khu vực, gây mất an toàn ổn định vận hành hệ thống điện.
Bởi vậy, trọng trách của những người thợ ngành điện lại càng trở lên nặng nề hơn.
Về đặc thù công việc tôi thì dù có khó khăn, dù nắng nóng, nhưng chúng tôi cũng vẫn quyết tâm làm sao để cấp điện cho người dân một cách an toàn và liên tục.
Đầu tiên bước vào nghề thì công việc nó vất vả.
Thứ hai nữa là gia đình thường thường là mình sẽ đi sớm về muộn.
Rất ảnh hưởng đến công việc gia đình.
Nhưng mà được sự động viên của gia đình cũng như là cái giúp đỡ của đồng đội trong công ty thì mình cũng trải qua những bước khó khăn như thế.
Thì đến bây giờ thì mình xác định cái công việc của mình bây giờ cũng là cái nghiệp của mình chứ không còn là nghề nữa.
Ban ngày phơi mình giữa chảo lửa.
Sự cố thì họ lại thức thâu đêm để khắc phục lưới điện.
Nhưng lòng yêu nghề, ý chí nỗ lực của những người thợ điện vẫn sẽ còn mãi và được khuôn đúc, kết tinh theo thời gian.
Để đến những đợt nắng nóng tiếp theo, họ lại sẵn sàng vượt khó.